Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang xem chương trình Đường tới tương lai của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, mùa tuyển sinh 2024, phương thức xét tuyển bằng chứng chỉ quốc tế đang ngày càng phổ biến.
Lượng thí sinh đăng ký và chỉ tiêu xét tuyển theo hình thức này ở một số trường đại học cũng tăng dần mỗi năm.
Nếu như các năm trước, đa số các trường chỉ tuyển sinh dựa vào kết quả chứng chỉ IELTS.
Thì năm nay, nhiều trường thông báo phương thức tuyển sinh có sử dụng điểm SAT và ACT.
SAT là bài kiểm tra kiến thức tự nhiên, xã hội và tư duy logic.
Còn ACT đánh giá kỹ năng trong các lĩnh vực như là tiếng Anh, toán học, khoa học và đọc hiểu.
Các chứng chỉ quốc tế này được các trường đại học trên thế giới sử dụng để xét tuyển.
mùa tuyển sinh hai nghìn hai mươi bốn một số trường đại học đã công bố

Trường đại học đã công bố bỏ phương thức xét tuyển học bạ.
Như Đại học Kinh tế Quốc dân, Đại học Y Hà Nội, Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Nha Trang.
2 năm nay, số học sinh có chứng chỉ IELTS tăng lên đáng kể.
Thí sinh đạt mức điểm IELTS từ 7.5 đến 8 đã không còn hiếm.
Bởi vậy, với phương thức xét tuyển kết hợp chứng chỉ IELTS và điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cánh cửa vào đại học đã hẹp hơn rất nhiều.
Đây cũng là lý do khiến nhiều trường đại học.
Lớn của Việt Nam từ năm nay có thêm phương thức tuyển sinh nhắm vào đối tượng thí sinh có chứng chỉ SAT hoặc ACT.
Trong số 20 trường đại học ở Hà Nội công bố dành chỉ tiêu xét tuyển thí sinh có chứng chỉ SAT.
Thì Bách khoa Hà Nội đặt điều kiện cao nhất là 1.450 trên 1.600 điểm.
Còn lại thì phổ biến từ 1.100 điểm trở lên.
Chứng chỉ SAT trở thành một cuộc chiến mới.
Để giành suất vào đại học.
Hiện tại vẫn chưa nhiều thí sinh lựa chọn hướng đi này.
Nên cơ hội nhiều hơn.
Em ở đây để nghe tư vấn về các trường thuộc Đại học Quốc gia mà em đang muốn hướng tới là chính là Đại học ULIS ạ.
Trước khi em bước vào lớp 12 thì em có đọc trước đề án.
Và em đã hướng là em sẽ đi theo phương thức là xét tuyển bằng SAT.
Thế nên là em đã chuẩn bị nó từ những cái năm trước đó.
Và may mắn rằng đến năm lớp 12 em đã đạt được một số điểm nhất định.
Để có thể vào được trường. Kỳ thi nào chúng ta cũng cần sự nỗ lực về thời gian, công sức.
Cũng như là quyết tâm.
Và kỳ thi SAT cũng vậy, thì em cũng sẽ phải nỗ lực rất nhiều để đạt những thành tích được như vậy.
Đó là em đã phải thi đến 4 lần em mới đạt được kết quả em mong muốn.
Điểm em đang là một.
Hoàng Yến là một trong số không nhiều học sinh lớp 12 năm nay.
Đã kịp chuẩn bị cho mình chứng chỉ SAT với mức điểm trên 1.000.
Nhưng có thể thấy sự cạnh tranh của các thí sinh Việt Nam.
Bằng kết quả thi SAT cũng rất cao.
Nếu như chỉ cần.
SAT 1.200 điểm, thí sinh đã đủ điều kiện du học.
Thì mức trên 1.300 điểm của Hoàng Yến cũng chưa phải đã an toàn.
Để xét tuyển vào các trường đại học hàng top của Việt Nam.
Theo đại diện của trường Đại học Ngoại thương.
Thì điểm SAT khoảng 1.400 cho đến 1.420 trở lên.
Mới là mức điểm an toàn để xét tuyển vào trường này.
Với điều kiện IELTS của thí sinh để kết hợp xét tuyển cũng phải đạt từ.

Khoa Hà Nội thì chỉ dành 5% chỉ tiêu cho phương thức sử dụng các chứng chỉ quốc tế.
Trong đó điểm SAT để tuyển vào ngành khoa học máy tính của trường là từ 1.500 điểm.
Thời điểm em bắt đầu học SAT là sau khi em đã nhận được kết quả IELTS vào khoảng lớp 11.
Em đã đạt được một mức là IELTS.
Cộng. Cái việc là xét tuyển vào đại học bây giờ tương đối là khó.
Thậm chí nhiều người còn nói là khó hơn cả việc mình ôn thi vào đại học.
Bởi vì là mình.
Cái xét tuyển mình cần phải tích lũy 3 năm trời mình mới có thể xét tuyển được.
Chứ không phải là học ngày 1 ngày 2 là mình có thể xét tuyển được theo các phương thức của các trường.
Mình nghĩ là cái thời điểm này bây giờ xác nó cũng gần gần gần ngang ngửa eo cho.
Cho các bạn, nhất là các bạn các cái khối về khoa học kỹ thuật.
Bây giờ các bạn cũng đã phải tầm sát trên 1.500 là phải trên đó rồi.
Thì các bạn hãy phải đạt được cái điều đấy.
Như vậy, cửa có ít thí sinh cạnh tranh.
Nhưng cũng không hề dễ dàng gì.
Thực tế tại Việt Nam hiện tại.
Luyện để đạt điểm thi SAT hay IELTS cao.
Đang là mục tiêu của học sinh cấp ba.
Trong ngày hội tư vấn tuyển sinh và hướng nghiệp.
Cho học sinh khối trung học phổ thông.
Không ít học sinh vừa vượt qua được kỳ thi lớp 10 vô cùng căng thẳng.
Là bắt nhịp ngay vào kế hoạch ôn luyện.
Để có các chứng chỉ quốc tế.
Hiện tại thì con mới vào lớp 10.
Cho nên là việc bắt đầu học theo học.
Những cái chứng chỉ quốc tế như là IELTS hay là SAT.
Thì khá là quan trọng trong việc tuyển sinh của các trường.
Con thấy là hiện nay các hình thức xét tuyển cũng khá là khốc liệt.
Và số lượng học sinh cạnh tranh cũng rất là nhiều.
Nên là con nghĩ là dù mới bắt đầu vào trung học phổ thông thôi.
Mà từ bây giờ bọn con cũng phải chuẩn bị xác định.
Định hướng xem là mình muốn theo ngành nghề nào.
Từ đấy thì xem các điều kiện để được xét tuyển vào các cái trường học.
Có những cái ngành nghề đó.
Và có những cái chuẩn bị về mặt học các chứng chỉ, học các ngoại ngữ.
Để có thể vào được ngôi trường mình mong muốn.
Dương Minh Uyên hiện đang học lớp 10A Anh 1.
Của trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Ngay từ đầu năm học, vừa đặt mục tiêu hoàn thành tốt nhất các môn học.
Để có học bạ đẹp.
Uyên vừa ưu tiên dành thời gian mỗi ngày từ 4 đến 6 tiếng.
Cho việc học để lấy các chứng chỉ quốc tế, trong đó có SAT.
Em dự định cụ thể là đến tới năm lớp 11.
Thì em đã có thể có những cái tấm bằng chứng chỉ quốc tế.
Để có thể thuận lợi cho việc đăng ký đại học.
Em thấy rằng các bạn xung quanh trong lớp em ấy.
Và ở những cái band rất là cao.
Ôn luyện các chứng chỉ quốc tế khác.
Ví dụ như là SAT, ACT, AP.
Để có thể tạo được điểm nhấn trong hồ sơ của mình.

Đều khá tốn kém.
Học sinh khó có thể hoàn toàn tự học.
Mà không có người hướng dẫn hay hỗ trợ.
Nhiều bạn còn thi lại nhiều lần.
Để có được mức điểm cao.
Khiến cho số tiền đầu tư có thể lên tới cả trăm triệu đồng.
Thế nhưng chi phí tốn kém chỉ là điều kiện cần.
Điều kiện đủ chính là nền tảng kiến thức.
Sự nỗ lực chăm chỉ, bỏ công sức, thời gian.
Để học, luyện và thi.

Các trung tâm đào tạo luyện thi lấy chứng chỉ quốc tế.
Có uy tín hiện nay trên thị trường.
Đều đã gia tăng dịch vụ cung cấp khóa học.
Một cách nhanh chóng.
Xác định là muốn học để dùng điểm để thi.
Thì các bạn có thể sẽ phải trải qua 2 đến 3 khóa học.
Cháu nghĩ là cũng tầm cỡ là.
Cỡ trung bình là các bạn cũng sẽ phải qua từng đấy lớp khóa.
Nên là nó sẽ khá là tốn kém về mặt tiền nong.
Ngoài ra thì cũng tốn kém về mặt thời gian và công sức.
Vì đây là kiến thức tiếng Anh mà.
Tiếng Anh thì không phải là học một sớm một chiều.
So với những thời điểm trước đây.
Thì số lượng lớp học cũng như là số lượng học sinh đăng ký thi SAT.
Thì cũng tăng hơn so với các năm trước.
Vì thứ nhất là yêu cầu của các trường đại học trong nước cũng đã tăng lên.
Và yêu cầu của các trường đại học quốc tế.
Thì cũng đã bắt đầu bắt buộc cái việc phải có SAT.
Với bài thi SAT thì đúng là để đạt được mức điểm cao.
Nó sẽ không dễ dàng.
Và đòi hỏi các bạn cũng sẽ phải đầu tư rất nhiều thời gian và nỗ lực.
Có những bạn cũng thi từ 3 đến 4 lần.
Mới có thể đạt được điểm số.
Tuy nhiên thì vì để các bạn có thể thực hiện được các mục tiêu tương lai sau này.
Nên các bạn cũng sẽ vô cùng quyết tâm.
Cho cái việc là rèn luyện và thi để đạt được cái chứng chỉ như kỳ vọng của mình.
Với cơ chế tự chủ.
Các trường đại học trong nước giờ đây cũng buộc phải chuyển mình.
Theo xu thế hội nhập quốc tế hóa.
Việc tuyển sinh bằng nhiều phương thức khác nhau.
Trong đó có việc sử dụng các chứng chỉ quốc tế như IELTS, ACT, SAT.
Thậm chí là AP.
Tuyển chọn được đúng đối tượng thí sinh có năng lực phù hợp trong chiến lược đào tạo.
Tôi cũng hiểu được lý do tại sao một số trường ở Việt Nam.
Bắt đầu sử dụng bài thi SAT để có thể làm yêu cầu đầu vào.
Bởi vì bài thi SAT thì bao gồm những kỹ năng gì?
Thứ nhất là kỹ năng về toán học.
Thứ hai là kỹ năng về đọc hiểu, phân tích thông tin.
Và đặc biệt là cái việc mà đưa ra được những cái biện luận.
Hoặc là hiểu được những cái biện luận của tác giả.
Và có thể suy nghĩ độc lập.
Và có thể tóm lại được là những cái biện luận đó.
Là chính xác hay là không chính xác.
Là một trong những cái kỹ năng mà.
Khi mà chúng ta lên bậc đại học.
Chúng ta phải học rất nhiều.
Chúng phải đọc rất nhiều tài liệu về khoa học, về kinh tế.
Thì bài thi SAT là một trong những cái phản ánh được.
Những cái mà các bạn sẽ học ở trong tương lai.
Và tiếc rằng là những cái kỹ năng đó.
Thì không được thể hiện trong bài thi đánh giá năng lực.
Ở tại Việt Nam hoặc là bài thi trung học phổ thông.
Khác với quan niệm của nhiều người.
Giờ vào đại học đỗ dễ hơn trượt.
Hay tuyển sinh đại học không đỗ trường này.
Cũng đỗ vào trường khác.
Nhưng thực tế lại không hoàn toàn như vậy.
Tuyển sinh đại học giờ muôn hình vạn trạng.
Có nơi rất dễ nhưng nhiều trường, nhiều ngành.
Thí sinh thi được vào cũng chảy ra tróc vẩy.
Vì mức độ cạnh tranh vô cùng khốc liệt.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau 2 năm thí điểm chương trình ươm tạo tài năng.
Từ bậc trung học phổ thông.
Tại Đại học Quốc gia Hà Nội.
Viết tắt là VNU 12.
Đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của các vị phụ huynh.
Các em học sinh giỏi.
có tài năng để tạo tài năng

Tại các trường trung học phổ thông thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đây là chương trình giúp cho các em học sinh.
Trung học phổ thông có thể học sớm.
Một số môn học phần trong chương trình đại học.
Không những thế.
Các em còn có thể lấy tín chỉ kép.
Tại nhiều trường đại học trực thuộc Đại học Quốc gia.
Ngay từ lớp 10.
Mô hình đào tạo tài năng.
Trung học phổ thông liên thông đại học.
Là mô hình đang được các quốc gia tiên tiến.
Trên thế giới thực hiện như là Hoa Kỳ.
Nhật Bản hay là Hàn Quốc.
Nội dung chi tiết sẽ có trong.
Tiểu mục Góc học đường tuần này.

Trình ươm tạo tài năng từ bậc trung học phổ thông viết.
được thực hiện lần đầu tiên tại việt nam
tham gia cái chương trình
Thì các bạn ấy sẽ là.
Về gốc các bạn nó đều có kiến thức rất tốt.
Và chương trình Vì có như bạn nhà mình.
Đã từng tham gia dự tuyển rồi.
Thì ra là cái kiến thức mà các thầy dạy là.
Nó ngang tầm đại học rồi.
Thế đâm ra là tôi nghĩ là.
Cái chương trình này là rất phù hợp.
Cho các bạn chuyên.
Vì là các bạn đã được, nếu như không tham gia chương trình.
Và những việc khác.
Vì là chương trình phổ thông với các bạn chuyên.
Thì thường là nó đơn giản.
Tức là nó cũng rất là có ý nghĩa.
Để các con có thể là kết thúc.
Các cái chương trình sớm.
Để mình có thể là vì các con.
Không chỉ dừng ở bậc đại học mà còn phải là.
Lên là thạc sĩ rồi tiến sĩ nữa.
Thì nó rút ngắn được thời gian cho các con.
Thì rất chi là có ý nghĩa.
Và là cái chương trình này giúp các con.
Định hình được cái nghề nghiệp.
Tương lai của các con.
Mục tiêu của chương trình.
VNU 12 cộng.
Là nhằm tạo cơ hội cho học sinh.
Các trường trung học phổ thông.
Của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Được tiếp cận và định hướng ngành nghề sớm.
Được tập dượt nghiên cứu khoa học.
Dưới sự hướng dẫn của các nhà khoa học.
Có uy tín của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Cùng với đó, chương trình sẽ giúp học sinh.
Hình thành năng lực tự học, tự nghiên cứu.
Một cách tốt nhất.
Là cơ sở để các em học lên bậc học cao hơn.
hoặc du học.
Học sinh tham gia chương trình.
Thì có thể lựa chọn giảng viên.
Mà hỗ trợ cho mình.
Trong quá trình đào tạo.
Thì giảng viên sẽ quyết định hình thức giảng dạy.
Đối với học sinh.
Không phải học sinh cứ lên lớp.
Mà thầy có thể kết hợp giữa rất các nhiều hình thức.
Làm thế nào để học sinh tiếp thu.
Kiến thức tốt nhất.
Và đạt được chuẩn đầu ra của môn học.
Mà học sinh tham gia.
trong hai năm hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
và năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
trường trung học phổ thông chuyên
Khoa học xã hội nhân văn.
Đã có 32 em học sinh.
Đã tích lũy các học phần của đại học.
Một trong những nội dung.
Mà chương trình VNU 12 cộng.
Của Đại học Quốc gia Hà Nội đã triển khai.
Qua quá trình thực hiện.
Thì chúng tôi thấy kết quả thu được rất tốt.
Đa phần các em đã hoàn thành.
Chương trình học tập của mình.
Và đều đạt kết quả học tập tốt.
Chương trình VNU 12 cộng.
Cũng hướng tới mục tiêu.
Thu hút học sinh giỏi.
Vào học bậc trung học phổ thông.
Tại Đại học Quốc gia Hà Nội.
Tạo nguồn đào tạo nhà khoa học đạt chuẩn quốc tế.
Đặc biệt các nhà khoa học trong lĩnh vực khoa học cơ bản.
Góp phần phát triển đội ngũ.
Các nhà khoa học đạt chuẩn quốc tế.
Của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình Đường tới tương lai tuần này của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.